Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cho biết trong tháng 9 năm 2019 có 8% tôm nhập khẩu vào nước này bị từ chối vì có chứa kháng sinh cấm.
Tính đến thời điểm này, khi còn 3 tháng nữa mới hết năm 2019, FDA đã từ chối tổng cộng 58 lô tôm do liên quan đến dư lượng thuốc kháng sinh.
Trong tháng 9, FDA đã từ chối 6 lô tôm nhập khẩu do nhiễm kháng sinh từ Ấn Độ và Việt Nam, trong đó có một lô từ Việt Nam.
Dư lượng kháng sinh luôn là vấn đề cản đường của ngành tôm xuất khẩu.
Việt Nam phải tăng cường kiểm soát tồn dư kháng sinh trong tôm cũng như các mặt hàng thủy sản khác.
Nhất là trong những tháng cuối năm đang được kỳ vọng là thời điểm vàng để đột phá xuất khẩu thủy sản.